Từ ngày 2 tháng 2 cho đến nay, không khí lạnh tăng cường dẫn đến xuất hiện rét đậm rét hại trên diện rộng.
Thậm chí là xuất hiện băng tuyết tại một số địa phương vùng cao của tỉnh Lào Cai như là Sapa, Bát Sát.
Ảnh hưởng nặng nề đến tình hình sản xuất của bà con nhân dân trên địa bàn, thiệt hại ước tính lên tới hàng tỷ đồng.
Theo thống kê, trong đợt rét vừa qua đã có 145 con trâu, bò bị chết rét.
Tập trung nhiều nhất tại huyện Sapa và các huyện vùng cao khác như Văn Bàn và Simacai.
Ước tính thiệt hại khoảng 2,3 tỷ đồng.
Đối với cây trồng, trước mắt chưa có đánh giá thiệt hại cụ thể.
Tuy nhiên, do nhiệt độ tại nhiều địa phương vùng cao thường xuyên ở mức dưới 13 độ C.
Nên cũng ảnh hưởng lớn tới tiến độ xuống giống gieo trồng vụ đông của người dân.
Ngày hôm nay thì tất cả các cơ quan thành viên ban chỉ đạo sẽ có trực tiếp cán bộ hoặc là thành viên ban chỉ đạo.
Sẽ xuống các cái xã đó và sẽ ở tại các cái xã đó để cùng với các xã.
Tham gia công tác phòng chống rét cho đàn gia súc cũng như là cho động vật rồi là cho cây trồng vật nuôi ở dưới xã.
Và ở các cái xã và các cán bộ này thì hết cái đợt rét này sẽ phải ở trực tiếp tại các xã và hết đợt rét này thì sẽ quay về.
Theo dự báo, rét đậm rét hại sẽ còn tiếp tục kéo dài đến hết ngày tám tháng 2.
Do đó, công tác phòng chống rét cho người, vật nuôi và cây trồng cần được các địa phương tiếp tục chú trọng.
Bên cạnh đó, cơ quan chuyên môn cũng khuyến cáo các phương tiện di chuyển qua tuyến quốc lộ 4D đoạn từ Sapa đi Lai Châu.
Cần chú trọng bảo đảm an toàn.
Bởi đoạn đường này đang có một lớp băng đóng trên bề mặt đường gây trơn trượt khi tham gia giao thông.